Thời tiết sẽ tạnh ráo và ít mưa, ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất ngày sẽ từ 29 đến 32 độ.
Thời tiết đang ủng hộ để bà con dọn dẹp tu sửa lại nhà cửa, chuồng trại, chăm sóc đồng ruộng sau đợt lũ vừa qua.
Nắng nhiều trong ngày và mưa rông xảy ra vài nơi vào lúc chiều tối là thời tiết ở khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận trong những ngày tới.
Nhiệt độ tại đây khá ổn định và cũng ở mức từ 30 đến 32 độ vào thời điểm trưa chiều.
Với sự di chuyển vào khu vực Biển Đông của bão Haima thì gió Tây Nam sẽ mạnh dần lên.
Nên mưa sẽ duy trì ở vài nơi ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đặc biệt, Nam Bộ còn có mưa vừa, mưa to và còn có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa nhiều nên nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ không quá cao.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến sẽ từ 28 đến 31 độ ở Tây Nguyên và 29 đến 32 độ ở Nam Bộ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, do hoạt động của siêu bão Haima nên trong 2 ngày tới,
Khu vực Bắc Biển Đông trong đó có huyện đảo Hoàng Sa sẽ có thời tiết rất xấu.
Mưa bão, gió mạnh, sóng cao và biển động dữ dội sẽ xảy.
Ra, đặc biệt ở phía đông bắc của Biển Đông, nên sẽ gây nguy hiểm cho mọi hoạt động của tàu thuyền.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông có mưa rào và dông rải rác.
Gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh, phổ biến khoảng cấp 5, có lúc cấp 6 gây biển động.
Nên cũng không thuận lợi cho hoạt động của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.